Thưa quý vị, tính từ 16 h ngày 28 tháng 12 đến 16 h ngày 29 tháng 12.
Cả nước ghi nhận 13.889 ca nhiễm mới, trong đó thì có 16 ca nhập cảnh và 13.873 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 548 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh thành phố, có 8.853 ca trong cộng đồng.
Trong đó thì Hà Nội vẫn ghi nhận nhiều nhất với 1.766 ca, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 38.260 ca.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Sở Y tế thành phố Hà Nội vừa có văn bản chỉ đạo các đơn vị y tế trong và ngoài công lập.
Căn cứ tình hình dịch bệnh, chức năng nhiệm vụ được giao, tiếp tục tăng cường phòng chống dịch COVID-19.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả, tập trung vào công tác xét nghiệm SARS-CoV-2.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, theo như thông tin chúng tôi mới nhận được đó là Việt Nam vừa qua đã ghi nhận ca mắc biến thể Omicron đầu tiên.
Là một người nhập cảnh từ Anh vào sân bay Nội Bài.
Hiện trường hợp nhập cảnh này thì đã được Trung tâm Nghiên cứu Y học Việt Đức của Bệnh viện 108 giải trình tự gen.
Vậy kết quả nghiên cứu như thế nào, mức độ nguy hiểm ra sao? Ngay sau đây sẽ là thông tin chi tiết.
Các chuyên gia của Trung tâm Nghiên cứu Y học Việt Đức Bệnh viện 108 đã tiến hành giải trình tự bộ gen SARS-CoV-2.
Nhiễm trên bệnh nhân này bằng phương pháp giải trình tự thế hệ mới, sử dụng công nghệ Oxford Nanopore.
Sau hai lần kết quả đều khẳng định bệnh nhân nhiễm biến chủng Omicron.
Tuy nhiên, biến chủng Omicron thể hiện ít triệu chứng nên chưa có điều gì đáng lo ngại. Vì ở Việt Nam chúng ta thì mới là ca đầu tiên, chúng tôi cũng không có số liệu đầy đủ. Tuy nhiên với bệnh nhân hiện nay chúng tôi đang điều trị theo dõi ở đây thì bệnh nhân hoàn toàn không có một triệu chứng nào cả. Cái quy luật chung của các vi sinh vật, đặc biệt là virus, thì nó
Thường xuyên có những cái biến đổi gen, nó gọi là quá trình tiến hóa của các vi sinh vật. Thì virus cũng như thế, và cái virus con SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 này cũng như vậy mà thôi.
Cái việc nó từ chủng nguyên thủy nó biến thành các cái biến thể khác nhau hay là các chủng khác nhau sau đó.
Thì đó là quy luật hoàn toàn bình thường.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Hữu Song, Phó Giám đốc Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Hiện bệnh nhân được cách ly tại phòng riêng biệt và điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Tình trạng sức khỏe ổn định, chưa có biểu hiện triệu chứng lâm sàng.
Bệnh nhân được chẩn đoán mắc covid mười chín không triệu chứng, nguy cơ thấp.
Thì có những về nguyên tắc là thế này.
Nếu như mà nó lây lan nhanh thì thường là nó không gây bệnh nặng.
Nếu như mà nó lại gây bệnh nặng, ví dụ như Ebola hay giống như là SARS 1 mà hồi năm 2003 chúng ta có.
Thì độc lực rất mạnh và dẫn đến là cái dịch kết thúc cũng rất là nhanh.
Vì vậy cho nên là khi mà biến chủng mà Omicron thể hiện ở các nước là lây lan mạnh.
Thì cái khả năng độc lực cũng.
Người ta cũng thấy rằng nó cũng giảm.
Và cái khả năng đó là nhiều nhà khoa học đã cho rằng là đấy là một cái cơ hội.
Mà gây nên một miễn dịch cộng đồng.
Và từ cái miễn dịch cộng đồng có thể kết thúc dịch được trong năm 2021.
Như vậy, đến thời điểm này, đây là ca bệnh xâm nhập.
Với các biện pháp quản lý người nhập cảnh thì không có khả năng lây lan ra cộng đồng.
Thưa quý vị, Sở Y tế Tp Hcm vừa có văn bản yêu cầu thủ trưởng các đơn vị chỉ đạo việc lập kế hoạch.
Phân công trực vào các ngày.
Nghỉ Tết Dương lịch năm 2022, đảm bảo 100% quân số trong các ngày nghỉ.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu cán bộ, công chức viên chức, người lao động tại cơ quan Sở Y tế.
Và các đơn vị trực thuộc đảm bảo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Trong kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Cụ thể, ngành y tế thành phố, các lực lượng tham gia phòng chống dịch đảm bảo 100% quân số.
Trong các ngày nghỉ để thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ trưởng các đơn vị chịu trách nhiệm thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại đơn vị, xây dựng các phương án tuyên truyền, ứng phó với dịch bệnh.
Không tổ chức liên hoan tất niên, gặp mặt đầu xuân, dừng các hoạt động lễ hội.
Sự kiện tập trung đông người chưa cần thiết.
Thủ trưởng các đơn vị chỉ đạo việc lập kế hoạch phân công trực vào các ngày nghỉ Tết dương lịch.
Năm 2022, đảm bảo hoạt động cấp cứu và điều trị 24 trên 24 giờ.
Trong 2 tuần qua, tình hình dịch tại tp hcm chuyển biến theo chiều hướng tích cực.
Số ca nặng giảm, số ca tử vong giảm, số ca mắc mới giảm.
Tuy nhiên, thành phố không chủ quan vì nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tăng số ca nhiễm trong các dịp nghỉ lễ có thể xảy ra.
Thành phố đã triển khai tổng cộng 525 trạm y tế lưu động, hàng ngàn tổ chăm sóc F dựa vào cộng đồng.
Để chăm sóc sức khỏe tận nhà cho người dân, kêu gọi hàng trăm nhà thuốc tư nhân.
Tham gia phòng chống Covid 19, cấp thuốc cho người dân và tư vấn chống dịch.
Thành phố cũng đã đề ra chiến lược đến tận nhà thăm khám, lập danh sách tiêm vaccine.
Đồng thời đẩy nhanh việc tiêm liều tăng cường mũi 3 cho người dân trong tháng 1 năm 2022.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm vừa đề xuất cho học sinh các khối 7, 8, 10, 11 học trực tiếp trở lại.
Từ ngày 3 tháng 1.
Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ quyết định công bố chậm nhất là vào ngày mai.
Hiện tại các trường đã sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn để mở cửa trở lại.
Từ ngày 3 tháng 1 nếu được thành phố cho phép.
Mặc dù tp hcm công bố phát hiện 47 F trong các trường học sau.
Nhưng trường trung học cơ sở Lạc Hồng, quận 10, tp hcm không có F nào nằm trong số 47 ca đó.
Với kết quả khả quan này, nhà trường tiếp tục yêu cầu giáo viên học sinh khối 9.
Thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch và sẵn sàng các phương án để đón khối 7, 8 đi học trở lại. Nếu như mà khối 7, khối 8 đi học á.
Cái sĩ số lớp cũng thuận lợi là không quá 35, có thể vào trong lớp thì có thể sắp xếp bàn ghế các em nó ngồi theo một cái giãn cách tối thiểu phải là được 1 mét. Cái thứ hai nữa là nếu như mà sợ cái số lượng học sinh hai khối vào một buổi quá đông á.
Thì nhà trường cũng đã dự tính đến phương án là một khối học.
Còn cái khối cùng buổi đó sẽ học.
Các buổi còn lại thì các em vẫn tiếp tục duy trì trạng thái học trực tuyến.
Ở bậc trung học phổ thông, do hầu hết các em đã được tiêm vaccine và thực tế cho thấy.
Tỷ lệ học sinh khối 12 đi học lại cao hơn nhiều so với kết quả khảo sát.
Nên việc cho khối 10 và 11.
Đi học lại là điều mong muốn của nhiều trường.
Tuy nhiên, để hạn chế tiếp xúc khi cả ba khối đi học trở lại.
Nhà trường đã tính toán bố trí học lệch ca.
Khối sáng thì chủ yếu là khối 12 và khối 11, có thể là một nửa khối 11.
Khối chiều thì một nửa khối 1 với lại khối 10.
Cái phòng ốc thì cũng đủ đảm bảo cái số lượng học sinh, cái phòng mình cũng lớn.
Đối với các địa phương có dân số đông như quận Bình Tân, Gò Vấp.
Thì việc cho các khối 7, 8.
Đi học lại trong giai đoạn này cũng là thách thức không nhỏ.
Vì vậy, phòng giáo dục đào tạo đã chủ động hướng dẫn các trường.
Xây dựng kịch bản phù hợp với tình hình thực tế.
Có thể tính đến phương án học ngày chẳng lẽ và tích cực làm tốt công tác tuyên truyền.
Trường học ngày chẵn ngày lẻ thì nó cũng được một cái là học sinh thoải mái.
Giờ giấc về học hành này nọ nó cũng các cháu cũng được thư giãn nhiều hơn.
Và như tôi có trình bày là mình vẫn tiếp tục duy trì cái việc học trực tuyến.
Một số tiết, một số môn. Nhưng mà cần.
Phải tích cực đẩy hơn nữa cái khâu truyền thông đến cho phụ huynh học sinh.
Những cái khẩu hiệu tuyên truyền 5K cũng như là việc khử khuẩn.
Cũng như là tiếp xúc như thế nào đó để đảm bảo được an toàn phòng chống dịch.
Trước đó, chiều 28 tháng 12, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã họp với các quận quyện.
Và tp Thủ Đức bàn phương án dạy học trực tiếp.
Phần lớn địa phương đồng thuận mở cửa trường học cho các khối còn lại.
Của bậc trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Ngoài khối 9 và 12 từ ngày 3 tháng 1.
Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ quyết định và công bố chậm nhất vào ngày mai 30 tháng 12.
Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn về việc sử dụng kết quả test nhanh.
Trong xét nghiệm khẳng định covid mười chín.
Hướng dẫn này ban hành xuất phát từ việc thời gian qua.
Nhiều tỉnh, thành phố gửi văn bản đề nghị Bộ Y tế cho ý kiến.
Về việc sử dụng kết quả xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Để xác định F và người khỏi bệnh.
Cụ thể như sau.
Có 3 trường hợp được khẳng định mắc covid mười chín.
Bao gồm người xét nghiệm PCR dương tính.
Người nghi nhiễm có kết quả test nhanh dương tính.
Với điều kiện test nhanh sử dụng phải được Bộ Y tế cấp phép.
Xét nghiệm do nhân viên y tế thực hiện hoặc giám sát thực hiện.
Theo hình thức trực tiếp hoặc từ xa.
Người không có triệu chứng, có yếu tố dịch tễ.
Tiếp xúc gần với ca nhiễm, ca nghi nhiễm hoặc F trong khoảng 14 ngày.
Và có hai kết quả xét nghiệm kháng nguyên dương tính.
Xét nghiệm lần hai trong vòng 8 giờ kể từ khi có kết quả xét nghiệm lần một.
Và hình thức test nhanh như trên.
Tương tự, F được công nhận khỏi bệnh khi có test nhanh âm tính.
Đối với người không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, điều trị tại nhà.
Và cách ly đủ 10 ngày, có test nhanh âm tính.
Sẽ được trạm y tế phường xác nhận là khỏi bệnh.
Người điều trị tại các cơ sở thu dung và bệnh viện không có bệnh nền.
Cần test nhanh âm tính trước khi ra viện.
Không có triệu chứng lâm sàng từ 3 ngày trở lên.
Tiếp tục theo dõi tại nhà trong 7 ngày.
Đo thân nhiệt 2 ngày một lần, tuân thủ 5K.
Nếu có bất thường phải báo ngay với trạm y tế.
Đối với f có bệnh nền hoặc bệnh kèm theo.
Các triệu chứng lâm sàng hết trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên.
Và có kết quả xét nghiệm PCR âm tính hoặc nồng độ virus thấp.
Tương đương CT cao hơn hoặc bằng 30.
Hoặc xét nghiệm kháng nguyên âm tính trước ngày ra viện.
Chương trình tiếp tục với những thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế ngày hôm qua đã có văn bản gửi các bệnh viện trực thuộc Bộ, Sở Y tế.
Các tỉnh, thành phố, cơ sở y tế thuộc các bộ ngành.
Về việc xét nghiệm để phát hiện ca nghi mắc COVID-19 và cho người bệnh ra viện.
Theo Bộ Y tế, về đề xuất sử dụng kết quả xét nghiệm kháng nguyên.
Để xác định tình trạng khỏi bệnh và cho ra viện.
Đối với người bệnh covid mười chín không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà theo quy định.
Sẽ được dỡ bỏ cách ly điều trị tại nhà khi.
Thời gian cách ly điều trị đủ 10 ngày.
Kết quả xét nghiệm kháng nguyên âm tính với SARS cov hai.
Do nhân viên thực hiện hoặc người bệnh tự thực hiện.
Dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp.
Qua các phương tiện từ xa như test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Trạm y tế nơi quản lý người bệnh.
Chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.
Thưa quý vị, Việt Nam đã ghi nhận trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Trước tình hình trên, Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản.
Gửi các đơn vị có liên quan yêu cầu tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Kiểm soát biến chủng mới Omicron.
Của virus SARS-CoV-2.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các đơn vị liên quan tăng cường kiểm soát an ninh an toàn.
Tại các cảng hàng không, có kế hoạch bố trí nguồn nhân lực phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông gắn với phòng chống dịch covid mười chín.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và mùa lễ hội Xuân Nhâm Dần năm 2022.
Cũng như nâng cao ý thức tự giác chấp hành các biện pháp y tế phòng chống dịch bệnh.
Của nhân viên hàng không và các đơn vị kinh doanh dịch vụ hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam cũng chỉ đạo các cảng vụ hàng không nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Và ý thức trách nhiệm của người thực thi công vụ, tăng cường kiểm tra giám sát chặt chẽ.
Và xử lý nghiêm theo thẩm quyền các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời triển khai các nội dung trên đến tất cả các hãng hàng không nước ngoài.
Và các đơn vị đang hoạt động tại các cảng hàng không sân bay.